Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều ngày qua, không ít người dân từ thành thị đến nông thôn ở tỉnh Phú Yên đã ồ ạt đến các chợ mua thực phẩm để dự trữ phòng dịch COVID-19 vì cho rằng sắp tới sẽ đóng cửa các chợ và siêu thị do dịch bệnh.
Trao đổi với báo giới, Sở Công Thương tỉnh Phú Yên đã bác thông tin này, tỉnh cũng đã làm việc với các doanh nghiệp và chủ động chuẩn bị nguồn hàng đầy đủ, đáp ứng nhu cầu thị trường.
Để phòng chống dịch COVID-19, việc họp chợ cũng sẽ được rút ngắn thời gian hơn so với thông thường và tăng cường tuyên truyền phòng chống dịch. Nếu có tình trạng găm hàng, đẩy giá lên cao, cơ quan chức năng sẽ xử phạt nặng các trường hợp vi phạm.